Ngày hôm qua, các đặc vụ của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI đã đột kích và lục soát nhà của cựu Tổng thống Donald Trump tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago ở Florida.
Theo cựu Tổng thống Mỹ, cuộc đột kích không báo trước là không cần thiết hoặc không thích hợp.
Cuộc lục soát này có khả năng liên quan đến cuộc điều tra của Bộ Tư pháp Mỹ về việc cựu Tổng thống Donald Trump có thể đã đưa các tài liệu chính thức từ Nhà Trắng đến khu nghỉ dưỡng này khi ông còn là Tổng thống Mỹ.
Điều này có thể vi phạm nghiêm trọng luật pháp nếu đó là các tài liệu mật.
Cuộc lục soát chưa từng có tại nhà của một cựu tổng thống Mỹ cho thấy tính chất phức tạp của cuộc điều tra.
Vào thời điểm diễn ra vụ lục soát, ông Donald Trump đang ở New York. Phía Bộ Tư pháp Mỹ cũng như FBI đều từ chối bình luận về vụ việc lần này.
vào thời điểm diễn ra vụ lục xoát ông donald trump đang ở new york phía bộ tư pháp mỹ cũng như fbi đều từ chối bình luận về vụ việc lần này